chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Số ca mắc covid mười chín giảm liên tục trong 14 ngày qua, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, cũng như giảm so với tháng 8, tháng 9.
Về số ra viện, lúc nào cũng cao hơn số nhập viện. Trong đó, số ca nhập viện nặng phải thở oxy cũng giảm dần.
Cách đây một tháng trở lên, bệnh nhân phải thở máy là trên 1 ca, hiện nay chỉ còn 500 trường hợp.
Nói về cấp đổi dịch tại tp hcm hiện nay, ông Tăng Chí Thượng cho biết, trong gần 10 ngày qua, tp hcm đã đóng góp rất nhiều tiêu chí phù hợp với tình hình thực tế.
Mới đây, Chính phủ cũng ban hành nghị quyết 128 hướng dẫn tạm thời để thích ứng an toàn, linh hoạt trong tình hình mới.
Trong đó có hai tiêu chí là số ca mắc mới và tỷ lệ người dân được bao phủ vaccine.
Đặc biệt, tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 cho người dân trên 18 tuổi của tp hcm hiện nay đã đạt được trên 98.
Với tiêu chí số ca mắc covid mười chín mới, nếu quy ra tổng số ca mắc trong một tuần trên 100.000 dân.
Thì hiện nay giao động 150 trên 100 nghìn trong một tuần.
Nếu con số dưới 150 thì là cấp độ 2, cấp độ thấp nhất là trạng thái bình thường mới.
Tính đến thời điểm ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đang ở vùng cam, có thể đến một ngày sẽ chuyển qua vùng màu vàng.
Trạng thái nguy cơ sẽ thay đổi theo thời gian, do đó hàng tuần các quận huyện sẽ phải thực hiện đánh giá lại mức độ nguy cơ nhiễm bệnh.
Ông Tăng Chí Thượng cho biết, chúng tôi đang ở vùng cam, sắp chuyển qua vàng, với những giới hạn nhất định.
Tp hcm đang xây dựng tiêu chí, ví dụ để sản xuất trở lại.
Thì công nhân phải tiêm vaccine hai mũi. Chúng ta không chủ quan, không ở vùng cam thì phải tuân thủ nghiêm.
Trong khi đó, tại hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Đảng bộ Tp Hcm, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND Tp Hcm cho biết.
Sẽ thí điểm mở lại các dịch vụ ăn uống tại chỗ trên tinh thần đánh giá kỹ tình hình trong thời gian tới.
Trước đó, vào ngày 13 tháng 10, Chính phủ đã có nghị quyết 128 quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nghiên cứu để cụ thể hóa thực hiện.
Theo đó, các tổ công tác của tp hcm, cơ quan chức năng và các chuyên gia sẽ đánh giá tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Trước tiên sẽ đánh giá thành phố đang ở cấp độ dịch nào theo hướng dẫn của Chính phủ, Bộ Y tế để tổ chức các hoạt động phù hợp.
Hiện nay, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm đã có những cải thiện đáng kể và cũng đạt được kết quả cơ bản.
Tuy nhiên, tp hcm vẫn chưa đạt được kết quả bền vững và chưa trở lại trạng thái bình thường mới.
Vì vậy, thành phố vẫn phải tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Ông Phan Văn Mãi cho biết thêm.
Theo ông Phan Văn Mãi, sở dĩ nói tp hcm chưa trở lại trạng thái bình thường mới là do các cơ quan nhà nước chưa hoạt động đầy đủ công suất.
Hoạt động dạy và học trực tiếp chưa trở lại hết, hoạt động của các cơ sở y tế và rất nhiều hoạt động bình thường khác của xã hội cũng chưa khôi phục được hoàn toàn.
Tính đến nay, thành phố chỉ đang dần từng bước mở cửa và việc này lệ thuộc vào kết quả phòng chống dịch.
Có được như hiện nay là điều rất đáng mừng và hiện thành phố đang cố gắng phát huy kết quả.
Ông Phan Văn Mãi cho biết, tuy nhiên nếu tình hình diễn biến chưa phù hợp, thành phố Hồ Chí Minh sẽ điều chỉnh trở lại.
Bởi ngay cả diễn tiến thuận lợi như hiện nay, đến tháng 11 cũng chưa thể trở lại trạng thái bình thường mới hoàn toàn.
Liên quan đến việc mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ, theo ông Phan Văn Mãi, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thí điểm trong thời gian tới.
Có thể thí điểm mở cửa ăn uống tại chỗ ở quận 7 hoặc quận khác.
Chủ tịch ubnd tp hcm cho biết thêm, việc mở cửa trở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ dựa trên tinh thần khẩn trương.
Nhưng phải đánh giá kỹ, nếu nôn nóng có thể sẽ ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch trong thời gian qua.
Như vậy, thành quả trước mắt chưa phải kết quả cuối cùng mà thành phố Hồ Chí Minh và toàn miền Nam hướng tới.
Vẫn cần sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan chức năng và người dân để ngày bình thường mới đến gần hơn.
Cũng trong diễn biến sau nghị quyết 128, nhiều tỉnh miền Đông Nam Bộ đã bắt đầu đón người lao.
Động trở lại làm việc.
Những ngày qua, nhiều người từ các tỉnh Tây Nguyên trở lại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Sau khi dịch ở đây dần được kiểm soát.
Hiện trên quốc lộ 14 đoạn qua tỉnh Đắk Nông, từng đoàn người chạy xe máy hướng tới các tỉnh.
Thành phía Nam đông hơn bình thường.
Họ chủ yếu là lao động từ các tỉnh Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc quay lại công ty làm việc.
Anh Hoàng Văn Cường, 30 tuổi, ở huyện Cư Rút, chở người bạn chạy xe từ Đắk Nông xuống Bình Dương.
Làm công nhân giày da.
3 tháng trước, nam thanh niên rời khu trọ về quê.
Thời gian ở nhà, anh cứ loanh quanh trong xóm, không có thu nhập.
Nay thấy các tỉnh Đông Nam Bộ dần kiểm soát được dịch.
Anh Cường cùng với bạn trở lại nhà máy.
Ông Đào Kim Nghiệp, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đắk Rơ Lấp cho biết.
Hiện ở chốt kiểm dịch Cây Chanh tiếp giáp Bình Phước, mỗi ngày đón gần 2.000 người.
Từ các tỉnh thành phía Nam về Tây Nguyên.
Tuy nhiên, 2 ngày qua xuất hiện nhiều đợt người dân chạy xe máy từ các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông.
Ngược vào Bình Phước, Bình Dương, tp hcm.
Trước đó, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông Tôn Thị Ngọc Hạnh đề nghị các đơn vị thực hiện.
Chỉ đạo chung trong việc khuyến khích người lao động trở lại nơi làm việc.
Nắm bắt số liệu chính xác về nguyện vọng, nhu cầu của người lao động.
Nhất là lao động bị ảnh hưởng do covid mười chín.
Tại Bình Phước, để đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Người lao động trở lại tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương qua địa phận Bình Phước.
Được cảnh sát giao thông dẫn đoàn.
Những người này phải có giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 72 giờ.
Khi đủ số lượng đông, đoàn xe sẽ xuất phát hướng về Bình Dương.
Phần lớn những người trong dòng xe tới miền Đông đã về quê từ tháng 7.
Khi dịch bùng phát mạnh, nay trở lại để làm việc.
Thông tin các tỉnh bắt đầu nới lỏng giãn cách, mở cửa kinh tế là cơ sở để họ tìm cơ hội mưu sinh.
Ngoài ra, cũng có nhiều người bị mắc kẹt ở các tỉnh Tây Nguyên trong dịch giờ trở về nhà.
Công an Bình Phước cho biết.
2 tuần qua đã tổ chức hơn 70 lượt xe dẫn đoàn đưa người dân các tỉnh Tây Nguyên.
Quay lại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai và ngược lại.
Thống kê từ các trạm kiểm soát, ước tính khoảng 80 lượt người đi lại hai chiều.
Từ mùng 3 tháng 10 đến nay, số lượng người quay lại các tỉnh Đông Nam Bộ tăng mạnh.
Có ngày hơn 1.400 người.
Tại khu vực giáp danh Bình Phước và Bình Dương.
Mỗi ngày có khoảng 1.000 người từ các tỉnh Tây Nguyên về Bình Dương.
Địa phương dự báo từ nay đến cuối năm 2021.
Thiếu khoảng 50 lao động do vừa qua nhiều người về quê.
Để giúp doanh nghiệp ổn định nguồn lao động.
Lãnh đạo tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo các đơn vị tạo điều kiện thuận lợi.
Cho công nhân trở lại được tiêm vaccine, hỗ trợ lương thực, thực phẩm.
Những người quay lại được nhà máy tăng lương thưởng, chế độ phúc lợi.
Tại hội nghị trực tuyến Ngày Lao động Toàn quốc vào chiều qua.
Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm Lê Minh Tấn cho biết.
Thời gian qua, khoảng 143.000 công nhân các tỉnh đã quay lại địa bàn.
Tuy nhiên, thành phố vẫn thiếu gần 60 lao động trong các khu công nghệ cao.
Với việc lượng lớn người lao động đổ về các tỉnh miền Đông và thành phố Hồ Chí Minh.
Vaccine phòng COVID-19 sẽ là giải pháp hữu hiệu giúp các địa phương.
Vừa chống dịch, vừa an tâm khôi phục sản xuất.
Bộ Y tế có công điện gửi các đơn vị tỉnh thành, ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Về việc tăng cường tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Ít nhất 2 triệu liều một ngày đến hết tháng mười.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Từ đầu tháng 10 đến nay, trung bình mỗi ngày cả nước đã triển khai tiêm được.
Khoảng 1,1 đến 1,2 triệu liều vaccine.
Đến hết tháng 10, dự kiến vaccine tiếp tục được cung ứng với số lượng nhiều.
Để đảm bảo tăng nhanh diện bao phủ vaccine, từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Cần đảm bảo tiến độ tiêm chủng mỗi ngày đạt ít nhất 2 triệu liều.
Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh thành tiếp tục chỉ đạo các đơn vị khẩn trương.
Đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Tăng nhanh độ bao phủ mũi 1, tiêm ngay mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Triển khai tiêm cho trẻ em từ mười 2 đến mười 7 tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trước đó, ngày 12 tháng 10, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Thực hiện nghị quyết 128 nqcp.
Cấp đổi dịch của các địa phương được đánh giá theo độ bao phủ vaccine.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một.
Liều vaccine phòng covid mười chín phân theo hai mức từ 70% trở lên và dưới 70% người từ 18 tuổi trở lên.
Được ít nhất một liều vaccine.
Dự kiến ngày 25 tháng 10, tp hcm sẽ tổ chức tiêm vaccine covid mười chín cho khoảng 700.000 trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Đây là nhóm đối tượng đặc biệt và lần đầu tiên Bộ Y tế có văn bản hướng dẫn triển khai trên phạm vi cả nước.
Dự kiến thành phố sẽ triển khai tiêm chủng tại các điểm tiêm cố định, trẻ nghỉ học hoặc tại các điểm trường trẻ đang học.
Sau nhiều tháng chống chọi với dịch bệnh, nhiều tỉnh Nam Bộ đang dần khôi phục lại hoạt động sản xuất.
Đồng thời tiếp tục thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Kế hoạch phân vùng y tế và duy trì trạng thái vẫn đã được các cơ quan chức năng bàn thảo.
Mọi người dân cũng cần có trách nhiệm để cả nước sớm thích nghi với tình hình mới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.